Qua nhiều năm tháng, đến nay những thế hệ người Việt đã từng học tiếng Nga hoặc lưu học sinh ở nước Nga trước đây.
Luôn tin vào tình cảm thủy chung không bao giờ phai nhạt của mối quan hệ Việt Nga sẽ ngày càng phát triển tốt đẹp và rộng mở.
Nước Nga, người dân Nga, cách mạng tháng 10 Nga không chỉ luôn trong trái tim những người đã từng học tập, sinh sống tại Nga.
Mà còn lưu dấu trong trái tim người dân Việt Nam.
Ông Bùi Quốc Khánh được nhà nước lựa chọn và cử đi Liên Xô học năm một nghìn.
Gần 50 năm đã trôi qua, nhưng những kỷ niệm một thời tuổi trẻ tại nước bạn tươi đẹp vẫn vẹn nguyên trong ông như ngày đầu.
Chúng tôi còn nói nó giống như là một cái tình yêu đầu tiên của chúng tôi, tức là một cái nơi mà mình, cái tổ quốc, một cái nơi mình gắn thời gian khá dài. Đối với chúng tôi tất cả là 6 năm.
Với lại được nước bạn cưu mang, được các bạn chăm sóc, tạo mọi điều kiện ăn ở học tập rất là tốt.
Cho nên là cái tình cảm đối với chúng tôi nó là rất là gắn bó đối với lại cái đất nước này.
Còn cô sinh viên tiếng Nga Nghiêm Thanh Hải ngày nào luôn dành một góc trong căn nhà để lưu giữ những kỷ vật về đất nước Nga xinh đẹp.
Từng thẻ sinh viên thời còn đi học, từng con tem Nga quý giá.
Tất cả đều được nâng niu.
Trân quý. Thời gian qua đi, nhưng tình yêu với nước Nga, với những người Nga có tình cảm nồng ấm, đôn hậu, vẫn mãi còn vẹn nguyên.
Đến khi về nước thì mỗi khi nhắc đến Nga là một cái cảm xúc gì đó rất đỗi thân thương.
Nó luôn luôn trào dâng của mỗi người, trong mỗi người chúng tôi.
Thế và thực sự đối với riêng tôi, cái góc.
Nga nó luôn luôn hiện hữu và tôi trân trọng nó.
Tôi đi đến đâu tôi cũng mang theo những kỷ vật từ hồi sinh viên.
Những ước mơ hoài bão tốt đẹp mà nước Nga đã nuôi dưỡng, dìu dắt và vun đắp cho nhiều thế hệ du học sinh Việt Nam.
Về dựng xây đất nước, tình hữu nghị thắm thiết giữa Liên bang Xô Viết trước đây và nước Nga hiện tại với đất nước Việt Nam.